Thưa quý vị, hiện nay ngành đường sắt đang chuẩn bị mở bán vé tàu Tết Nhâm Dần 2022.
Ưu tiên khách tập thể. Đối tượng ưu tiên là các đơn vị thuộc lực lượng vũ trang nhân dân.
Trường đại học cao đẳng, khu công nghiệp, khu chế xuất, các tổ chức xã hội và hành khách.
Đã bảo lưu tiền vé trong năm 2022.
Số lượng đăng ký vé tập thể cả lượt đi và lượt về mỗi lượt từ 5 vé trở lên.
Về thủ tục đăng ký, các tổ chức có nhu cầu mua vé tập thể liên hệ các nhà ga.
Các trạm vận tải để đăng ký. Khi làm thủ tục hành khách mang theo giấy giới thiệu.
Danh sách mua vé bảng tổng hợp lượt đi lượt về. Danh sách cần ghi rõ chính xác họ và tên.
Số điện thoại, số giấy tờ tùy thân của người đi tàu như căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Giấy khai sinh của trẻ em dưới 14 tuổi, địa chỉ lưu trú của người đi tàu trước khi đi tàu.
Và sau khi xuống tàu. Hành khách bảo lưu tiền vé trong năm 2021 khi đăng ký mua vé.
Cần có biên bản bảo lưu vé, giấy tờ tùy thân của người bảo lưu vé. Thời gian bán vé dự kiến.
Dành cho các đối tượng hành khách này từ 8 giờ ngày 15 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11 năm 2021.